Tại thành phố Hải Phòng, công ty xi măng Chin Phong vừa xảy ra sự cố vỡ đường ống dẫn dầu khiến khoảng 7 khối dầu bị tràn ra.
Trong đó có khoảng 5 khối dầu tràn trong khu vực của công ty, còn hai khối dầu còn lại tràn ra ngoài môi trường.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 11, tổ cán bộ kỹ thuật phụ trách kíp sản xuất của công ty phát hiện hệ thống bơm dầu bị sụt giảm áp.
Phát hiện đường dẫn dầu để xấy lò sản xuất số 1 bị bục.
Tại thời điểm phát hiện sự cố có khoảng 7 mét khối dầu chảy ra hệ thống thoát nước của công ty, tràn ra sông thải.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, công ty đã nhanh chóng thông báo phối hợp với Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam.
Triển khai các giải pháp thu gom lượng dầu tràn trên mặt sông, làm sạch môi trường.
Đến chiều tối 11 tháng 11, mặt sông cơ bản không còn vết dầu loang.
Trong ngày 12 tháng 11, Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam tiếp tục thu gom toàn bộ lượng dầu tràn trên mặt sông.
Tiến tới thu gom lượng dầu bám trên đất, công trình và cầu cảng. Cái dự án này chúng tôi có ký hợp đồng với Trung tâm xử lý sự cố môi trường Việt Nam.

tiến tới thu gom toàn bộ lượng dầu tràn trên mặt sông công trình và cầu cảng
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hải Phòng cùng các cơ quan chức năng đã có buổi làm việc với công ty xi măng Trinh Phong Hải Phòng.
về phương án xử lý số dầu tràn ra môi trường và phương án xử lý số dầu tràn ra môi trường
Phương án làm sạch hạn chế tối đa những ảnh hưởng đến môi trường.